Về tình hình giao thông trong ngày đầu tiên nghỉ lễ Quốc khánh, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết tính đến chiều ngày hôm nay, toàn quốc đã xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm chết 17 người, bị thương 18 người.
Và so với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm ngoái, tăng 6 vụ, tăng 4 người chết, tăng 8 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm chết 16 người, bị thương 18 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2022, tăng 5 vụ, tăng 3 người chết, tăng 8 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm chết một người tại tỉnh Bình Thuận. Đường thủy không xảy.